Thưa quý vị, Ukraine sẽ cần tới 411 tỷ đô la Mỹ để tái thiết và phục hồi đất nước do cuộc xung đột với Nga từ đầu năm ngoái.
Số liệu dự báo được Ngân hàng Thế giới WB, Ủy ban châu Âu EC, Liên Hợp Quốc và chính phủ Kiev thống nhất đưa ra.
Theo đó, số tiền mà Ukraine cần để tái thiết đất nước đã tăng mạnh so với mức dự báo 349 tỷ đô la Mỹ đưa ra vào tháng 9 năm ngoái.
Và cao gấp 2,6 lần tổng sản phẩm quốc nội GDP của nước này trong năm 2000.
Các khoản chi chủ yếu sẽ dành cho lĩnh vực giao thông, nhà ở và năng lượng.
WB cũng dự báo công cuộc tái thiết Ukraine sẽ mất nhiều năm.
Riêng trong năm nay, Ukraine sẽ cần 14 tỷ đô la Mỹ cho các khoản đầu tư tái thiết trong các lĩnh vực trọng yếu.
Chính quyền Kiev cho hay sẽ tập trung vào 5 ưu tiên chính gồm hạ tầng năng lượng, nhà ở, hạ tầng thiết yếu, kinh tế và hỗ trợ nhân đạo.
Kể từ khi Nga tiến hành chiến dịch đặc biệt tại Ukraine.
WB đã công bố viện trợ hàng tỷ đô la Mỹ nhằm giúp Kiev tăng cường ngân sách.
Và duy trì các dịch vụ thiết yếu.